các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thủ Đức, các cơ quan điều tra Công an tỉnh Hậu Giang, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai cũng nhận được hàng loạt đơn tố giác, tố cáo hành vi tiêu cực của nhóm ủng hộ Nguyễn Phương Hằng khi tấn công gia đình và người tố cáo nữ CEO Đại Nam. Hiện tại, 5 cơ quan cảnh sát điều tra này đang tích cực điều tra và xác minh nhóm đối tượng cực đoan này.
Cơ quan điều tra công an quận 7 tp hcm.
Trước và sau khi Nguyễn Phương Hằng, Nguyễn Thị Thanh Huyền bị khởi tố bắt tạm giam vào ngày 24 tháng 3 năm 2022.
Nhiều nạn nhân của những kẻ ủng hộ Nguyễn Phương Hằng đã gửi đơn đến cơ quan điều tra các địa phương.
Trong đơn, những người này tố giác và kiến nghị khởi tố các đối tượng đã có hành vi tấn công gây thương tích, vu khống, làm nhục họ trên mạng xã hội.
Tại cơ quan điều tra Công an quận 7, tp Hồ Chí Minh, nhà báo Hàn Ni và bà Hoàng Kim Dung đã tố giác tội phạm đối với một nhóm người tham gia hai cuộc tấn công ngày 2 tháng 3 và ngày 22 tháng 3.
Đây là cơ quan công an đầu tiên có động thái xác minh tố cáo của nhà báo Hàn Ni và bà Hoàng Kim Dung liên quan đến nhóm ủng hộ CEO Nguyễn Phương Hằng.
Cơ quan điều tra công an tp Thủ Đức.
Tại cơ quan điều tra công an tp Thủ Đức, ca sĩ Vy Oanh cũng có đơn trình báo về việc cô bị hăm dọa chỉ một ngày.
Sau khi bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt.
Vy Oanh là một trong những nạn nhân đầu tiên tố cáo Nguyễn Phương Hằng.
Vụ việc bị tạm đình chỉ do hết thời hiệu xác minh và phục hồi điều tra sau đó là một trong những lý do dẫn đến việc khởi tố, bắt tạm giam Nguyễn Phương Hằng.
Cơ quan điều tra công an quận Gò Vấp.
Trước đó, cơ quan điều tra Công an quận Gò Vấp cũng đã mời bà Đinh Thị Lan, 46 tuổi, ngụ quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh làm việc để cung cấp một số thông tin liên quan đến việc bà tố cáo Võ Minh Điền.
Chủ kênh Điền Võ Vlog và Nguyễn Việt Anh, chủ kênh Chuyện Đời Thường đã vu khống, làm nhục, đe dọa giết mình.
Bà Lan đã cung cấp các văn bản và USB chứa các nội dung như nói ở trên.
Theo bà Lan, ngày 8 tháng 6 năm 2021, bà có lên mạng và nói về một số nội dung liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Bà Lan nói, bà Hằng đã vu khống tôi là chủ mưu trong vụ chỉ đạo cho Mai Xuân Cường bắt cóc con trai 10 tuổi của bà ta.
Theo bà Lan, bà Hằng còn lên mạng làm nhục mình với nhiều từ ngữ tục tĩu.
Từ các nội dung do bà Phương Hằng phát tán trên mạng, các YouTuber ủng hộ đã vu khống làm nhục bà Lan.
Bà Lan cho rằng các chủ kênh Chuyện Đời Thường và Điền Võ Vlog đã vu khống bà lừa đảo, ăn cắp.
Thậm chí chủ kênh Điền Võ còn công khai treo giải thưởng cho 5 người đánh tôi.
Bà Lan nói và cho biết đã tố cáo những nội dung đến cơ quan công an quận Gò Vấp.
Bà Lan yêu cầu Công an quận Gò Vấp khởi tố vụ án, khởi tố bị can với hai chủ kênh YouTube trên theo quy định. 4.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Đáng chú ý, mở rộng điều tra, còn có các tỉnh lân cận như Hậu Giang cũng có fan ủng hộ CEO Đại Nam Nguyễn Phương Hằng.
Cụ thể, tại cơ quan điều tra Công an tỉnh Hậu Giang, ông Nguyễn Trường Giang tố cáo Võ Minh Điền, YouTuber Điền Võ.
Và một nhóm YouTuber ủng hộ Nguyễn Phương Hằng có hành vi đe dọa, chửi bới, nhục mạ mình.
Việc tố cáo diễn ra sau khi nhà ông Giang bị người lạ tấn công, ném đá vào ban đêm và liên tục bị các số điện thoại lạ đe dọa chửi bới.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai.
Mới đây nhất, Đồng Nai cũng đã xác minh đơn tố cáo của bà Trương Thị Việt Hà đã tố cáo các hành vi của YouTuber Long Ngô.
Bà Việt Hà, ngụ quận 3, tp Hồ Chí Minh cho biết bà tố cáo YouTuber Long Ngô vì đã bôi nhọ, vu khống, xúc phạm danh dự nhân phẩm, đưa hình ảnh cá nhân của bà lên mạng xã hội.
Trong đơn, bà Trương Thị Việt Hà cho biết Ngô Thanh Long sinh năm 1985, tức YouTuber Long Ngô, thường trú huyện Trảng Bom, Đồng Nai.
Là một trong những người ủng hộ bà Nguyễn Phương Hằng, thường xuyên có livestream hát hò, bôi nhọ, bịa đặt, vu khống.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm rất nhiều người, trong đó có mình.
Động thái mới nhất, ngày 18 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã mời bà Bùi Thanh Quỳnh Như, Quỳnh Như Vlog đến làm việc.
Buổi làm việc kéo dài đến 18 giờ cùng ngày mới kết thúc.
Bùi Thanh Quỳnh Như, 30 tuổi, khá có tiếng trên mạng xã hội, được biết đến nhờ những clip review ẩm thực, nghệ thuật trên kênh YouTube Lang thang đường phố.
Về sau, kênh này tham gia vào drama của bà Nguyễn Phương Hằng cùng nữ CEO xúc phạm nhiều người nổi tiếng và bàn về các vấn đề xã hội được quan tâm.
Quỳnh Như đã nhiều lần tự livestream, chia sẻ quan điểm, bóc phốt các nghệ sĩ và tuyên bố ủng hộ bà Nguyễn Phương Hằng.
Tuy nhiên, khi vụ việc Tỉnh thất Bồng Lai xảy ra, khi hai bên nảy sinh mâu thuẫn, không còn tiếng nói chung.
Quỳnh Như sau đó rời kênh Lang thang đường phố, tự lập kênh YouTube riêng để lên sóng.
Người phụ nữ này thậm chí còn gửi lời xin lỗi đến những người nổi tiếng mà mình từng xúc phạm. Cô nhận sai và mong được tha thứ.
Dù vậy, không có nghệ sĩ nào lên tiếng phản hồi Quỳnh Như.
Được biết, Quỳnh Như đã bị ca sĩ Vy Oanh, ông Nguyễn Sinh nộp đơn tố cáo vì hành vi vu khống, xúc phạm danh dự cá nhân.
Ngay khi thông tin trên được tiết lộ, cộng đồng mạng nhanh chóng để lại những bình luận thể hiện rõ thái độ.
Nhiều người bày tỏ sự vui mừng khi Quỳnh Như cuối cùng cũng bị sờ gáy.
Việc nữ YouTuber 5 lần 7 lượt lên mạng quay clip xúc phạm người khác một cách vô căn cứ là điều khiến mọi người bức xúc bấy lâu nay.
Không chỉ hả hê vì Quỳnh Như phải lên làm việc với cơ quan điều tra, đám đông còn hy vọng sẽ có hình thức xử lý mạnh tay với cô nàng, tránh để tình trạng tái diễn trong tương lai.
Phải có mức phạt thật nặng để răn đe.
Này thì fan cô Hằng, hả lang thang đường phố.
Chị đi trước em đi sau, có họa cùng chia.
Chuyện gì đến cũng đã đến, xứng đáng lắm.
Ăn không đi cà khịa soi mói người khác, xứng đáng bị xử phạt.
Đừng tưởng bôi nhọ người khác xong xin lỗi là được nhé.
Làm được chịu được.
Cũng liên quan đến vụ bà Nguyễn Phương Hằng, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra và Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao PA05.
Công an tp Hồ Chí Minh đã làm việc với nhiều người liên quan như ông Đặng Anh Quân, Nguyễn Đình Kim, Võ Minh Điển để làm rõ vai trò đồng phạm trong vụ bà Nguyễn Phương Hằng livestream xúc phạm người khác.
Trước đó, tiến sĩ luật Đặng Anh Quân là người đã cùng bà Nguyễn Phương Hằng lên sóng nhiều tập livestream để bàn luận về người khác có nội dung phản cảm, kích động xã hội.
Đáng nói, ông Đặng Anh Quân lấy danh nghĩa giảng viên Đại học Luật Tp Hcm để tham gia livestream, dùng ngôn từ khó nghe.
Sau khi bà Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố tạm giam, ông Quân cũng không còn xuất hiện.
Trao đổi với Vietnamnet, quyền hiệu trưởng Đại học Luật Tp Hcm, ông Trần Hoàng Hải cho biết, hiện vị tiến sĩ luật này vẫn công tác bình thường.
Nhà trường không dung túng cho việc làm sai trái, nếu ông Đặng Anh Quân được xác định có vi phạm thì vẫn bị nhà trường xử lý.
Hồi tháng 11 năm 2021, Ban giám hiệu Đại học Luật Tp Hcm nhận được đơn tố cáo của một số cá nhân dành cho ông Đặng Anh Quân.
Vì hành vi vi phạm pháp luật, vi phạm đạo đức nghề nghiệp khi livestream cùng bà Nguyễn Phương Hằng.
Tuy nhiên, Ban Giám hiệu Đại học Luật Tp Hcm cho biết không có đủ căn cứ thẩm quyền để xử lý các đơn tố cáo.
Và tất cả những nhân vật được nhắc đến, Quỳnh Như, Lang thang đường phố, Đặng Anh Quân, Hoàng Nhi, Nguyễn Đình Kim, La Hy.
Đều được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao PA 05 Công an tp Hcm mời lên làm việc.
Mục đích là để làm rõ chuyện có hay không vai trò đồng phạm với bà Nguyễn Phương Hằng khi livestream xúc phạm người khác.
Thưa quý vị, vụ bà Nguyễn Phương Hằng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam vào tối 24 tháng 3.
Kể từ đó đến nay, những thông tin liên quan đến nữ CEO trở thành chủ đề được bàn tán nhiều trên mạng xã hội.
Cơ quan điều tra cũng cập nhật tin tức liên quan thường xuyên đến vụ án này.
Quý vị có bình luận gì về sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan cảnh sát điều tra các tỉnh và các địa phương?
Chúng ta cùng chờ đợi những hình phạt thích đáng nhất dành cho những đối tượng hùa theo đám đông, trục lợi từ câu chuyện bên lề của nữ CEO Nguyễn Phương Hằng.
Nếu bạn muốn xem thêm các tin tức hấp dẫn khác, hãy bấm vào phần màn hình kết thúc.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.